Tại huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự lễ động thổ và công bố dự án.
Thành phố thông minh Bắc Hà Nội. Dự án với tổng số vốn 4,2 tỷ đô la Mỹ trên tổng diện tích gần 272 ha.
Dự án thành phố thông minh tại xã Hải Bối, Vĩnh Ngọc, Đông Anh, Hà Nội, tổng vốn đầu tư 4,2 tỷ đô la Mỹ.
Với mục tiêu xây dựng khu đô thị thông minh, đồng bộ về hạ tầng kỹ thuật và hạ tầng xã hội.
Đây là dự án được lập dựa trên đồ án quy hoạch đô thị thông minh dọc trục Nhật Tân Nội Bài.
Có chiều dài khoảng hơn 11 km từ cầu Nhật Tân đến sân bay Nội Bài.
Do liên doanh BRG Việt Nam và Sumitomo Nhật Bản thực hiện, dự án được kỳ vọng sẽ tạo nên một biểu tượng sức sống mới.
Mang đến các tiêu chuẩn sống hiện đại và đẳng cấp, tạo động lực phát triển kinh tế xã hội cho Việt Nam trong tương lai.
Thành phố thông minh Bắc Hà Nội hướng tới cộng đồng rất cao, đảm bảo đầy đủ tiện ích.
Dự kiến dự án sẽ lắp đặt hệ thống giám sát và cảnh báo thông minh đa chức năng nhằm giám sát chất lượng trong không khí.
Nước, thời tiết, nguy cơ thảm họa cũng như an ninh trong thành phố, đảm bảo an toàn tối đa cho cư dân.
Việc triển khai dự án cũng thể hiện sự tiên phong và quyết tâm của thành phố Hà Nội khi sớm hiện thực hóa nghị quyết.
Về cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư của Bộ Chính trị, trong đó định hướng đến năm 2025.
Có ít nhất 3 đô thị thông minh tại ba vùng kinh tế trọng điểm phía Bắc, phía Nam và miền Trung.
Để triển khai dự án mang tầm cỡ quốc tế có quy mô lớn này vào cuối năm 2017 dưới sự chứng kiến của Thủ tướng.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Tập đoàn BRG và Tập đoàn Sumitomo đã ký thỏa thuận hợp tác phát triển dự án đô thị Nhật Tân Nội Bài.
Tại lễ khởi công, Thủ tướng cùng các lãnh đạo bộ ngành, lãnh đạo liên doanh BRG và Sumitomo đã chính thức bấm nút động thổ.
Và khởi công dự án thành phố thông minh. Đây là dự án được đánh giá như một dấu ấn đậm nét.
Minh chứng cho tình hữu nghị giữa hai nước Việt Nam và Nhật Bản cũng như quá trình phát triển kinh tế không ngừng nghỉ của thủ đô trong nhiều năm qua.
Đồng thời cũng thể hiện sự quyết tâm sớm đưa Hà Nội có thể sánh ngang với các thành phố hiện đại nhất trên thế giới.